Ấp Rồng Bàn thuộc xã Thường Phước 1, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp được mệnh danh là ấp đảo.
Bởi đây là khu vực thường xuyên bị chia cắt và cô lập hoàn toàn của địa phương mỗi khi mùa nước về.
Học sinh phải vượt lũ đến trường, mọi sinh hoạt, đi lại, khám bệnh của người dân đều chỉ dựa vào phương tiện đò.
Mời quý vị cùng theo dõi những hình ảnh sau đây do phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận tại áp đảo Rồng Bàn, Đồng Tháp.
Con đường vào cụm dân cư ấp Rồng Bàn có nhiều đoạn ngập sâu trong nước, nhiều nhà hoàn toàn cô lập với trung tâm xã.
Đời sống của bà con chủ yếu phụ thuộc vào sản xuất nông nghiệp, chăn nuôi, làm thuê, làm mướn.
Mùa khô còn có việc làm, có thêm thu nhập.
Nhưng vào mùa lũ, mọi hoạt động sản xuất hầu như tạm ngưng, nên hầu hết những người ở độ tuổi lao động phải đi nơi khác để tìm việc.
Hiện ở đây chỉ còn người già, phụ nữ và trẻ nhỏ.
Vì cái xứ này cái xứ khổ, nằm giữa đồng không mà tháng nước thì lên rồi không đâu có ai mần gì được đâu.
Không có mần gì được chân, có ngoài nhà thì người ta còn chạy chọt đồ mần chỗ này chỗ kia, mần hồ rồi kia nọ.
Còn ở đây thì đó người ta mướn vậy đó mần chứ già người ta đâu có mướn mình mần đâu.
Bị lũ bao bọc, chia cắt, phương tiện duy nhất của ấp đảo Rồng Bàn là những chiếc ghe xuồng như thế này.
Từ nơi ở đến trung tâm xã dài 5 km, đi xuồng mất gần 1 giờ đồng hồ.
Do vậy, mỗi chuyến đi mua bán ra trung tâm xã.
Được bà con tính toán chi ly để khỏi phải đi lại nhiều lần.
Đồ ăn đồ uống không có, cái này giông gió không có ai đang ít giăng lưới lắm gì ơi.
Kể như mình nói đó cũng như là cái đảo xanh quanh.
Sống cạn nước vậy chứ sao giờ năm ngoái nó nghe nước nhỏ đỡ, năm nay nước lớn khổ.
Còn đây là nơi lưu trú bất đắc dĩ của người dân và các em học sinh khi chờ đò.
Bởi ra được trung tâm xã hai rồi trở về.
Phải mất cả buổi sáng.
Tại khu vực bị chia cắt này, người dân chủ yếu sinh hoạt trong nhà.
Nơi mà họ thuộc lòng những gương mặt hàng xóm.
Tuy nhiên, dẫu có túng thiếu khó khăn.
Họ vẫn đang vươn lên, cố tìm công ăn việc làm để mưu sinh.